Chị Minh Phương này, Hà Nội vào chiều tối ngày hôm qua đã diễn ra một trận mưa rào rất là lớn.
Và điều này đã khiến cho giao thông ở Hà Nội đi lại gặp rất là nhiều khó khăn.
Vậy thì cái hình thái này không biết là ngày hôm nay có tiếp diễn không ạ?
Vâng, thưa chị Thu Trang, thưa quý vị khán giả.
Ngày hôm qua thì đã có một cái trận mưa rào.
Nhưng mà thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh ở Bắc Bộ ngày hôm nay.
Vẫn tiếp tục có mưa lớn kèm theo nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Do hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới.
Các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh sẽ nằm trong trọng tâm mưa lớn.
Quý vị hết sức lưu ý, nếu không có việc cần thiết thì quý vị nên lưu trú ở trong nhà.
Để tránh nhiều sự cố đáng tiếc có thể xảy ra khi gặp mưa lớn.
Vâng, và trong khi đó thì tại Tây Nguyên Nam Bộ vẫn tiếp tục mưa trên diện rộng do có gió Tây Nam.
Ngoài nguy cơ vùng trũng thấp thì quý vị cần phải cảnh giác về rông lốc, lũ quét, sạt lở đất.
Ở khu vực vùng núi.
Vâng, và mưa lớn diễn ra trên khắp đất nước.
Vì vậy người dân cần thực hiện nghiêm công điện số 09.
Ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Đặc biệt ở những nơi mưa rất lớn từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật thông tin thời tiết tới quý vị trong phần sau của chương trình.